Trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin ngày 5 tháng 3 đã đặt chân tới Jordani, bắt đầu chuyến công du Trung Đông.
Bao gồm cả chặng dừng chân tại Israel và Ai Cập.
Đây được xem là động thái ủng hộ các đồng minh chủ chốt của Washington tại khu vực.
Trong bối cảnh mối đe dọa ngày càng lớn từ phía Iran.
Bộ Quốc phòng Mỹ cho hay trong khuôn khổ chuyến thăm.
Người đứng đầu Lầu Năm Góc sẽ tiến hành thảo luận về mối đe dọa ngày càng nghiêm trọng của Iran đối với ổn định khu vực.
Đồng thời thúc đẩy hợp tác an ninh đa phương thông qua biện pháp triển khai các hệ thống phòng thủ tên lửa và phòng không tích hợp.
Giới chức Mỹ tiết lộ tại điểm dừng chân Israel, ông Austin cũng sẽ nêu lên quan ngại về tình trạng bạo lực gia tăng ở khu vực bờ Tây.
Và thảo luận các nỗ lực ngoại giao nhằm hạ nhiệt căng thẳng trước thềm diễn ra tháng lễ Ramadan.